Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình của Chính phủ.
Về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tuy đã có những chuyển biến nhưng chưa thực sự căn bản, vững chắc.
Còn nhiều diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông vẫn ở mức cao và nghiêm trọng.
Ảnh hưởng trực tiếp tới phát triển kinh tế xã hội.
Một trong những nguyên nhân của tình trạng trên là do nhiều quy định của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Sau gần 15 năm thực hiện đã bộc lộ những hạn chế, bất cập.
Không đáp ứng được yêu cầu của công tác quản lý trong lĩnh vực này.
Nhất là trước sự phát triển của hạ tầng giao thông.
Sự gia tăng nhanh chóng của số lượng phương tiện giao thông.
Và tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ ở Việt Nam.
Ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ xuất phát từ yêu cầu thực tiễn khách quan.
Với mục tiêu quan trọng là đảm bảo tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân khi tham gia giao thông.
Xác định cụ thể cơ quan nhà nước chịu trách nhiệm chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác quản lý nhà nước, đảm bảo sự điều chỉnh.
Sát thực tế về pháp lý, khắc phục những hạn chế vướng mắc bất cập của luật giao thông đường bộ hiện hành.
Phù hợp với xu thế phát triển pháp luật của nước ta và thông lệ quốc tế.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ gồm 9 chương, 81 điều.
Trong đó, chuyển toàn bộ quy định về phương tiện giao thông từ dự thảo luật đường bộ sang.
Để đảm bảo tính thống nhất, không chồng chéo, trùng lặp và phù hợp với phạm vi điều chỉnh của luật.
Đồng thời, dự thảo luật cũng đã bổ sung một số quy định mới phù hợp với xu hướng tiến trình chuyển đổi số.
Dự thảo luật đã bổ sung một số quy định mới phù hợp với xu hướng tiến trình chuyển đổi số.
Tạo thuận lợi cho người dân. Dự thảo luật không phân chia chi tiết các hạng giấy phép lái xe như luật.
Giao thông đường bộ năm 2008 chỉ quy định nguyên tắc phân hạng giấy phép lái xe để đảm bảo tính.
Linh hoạt trong trường hợp có sự thay đổi của các điều ước quốc tế liên quan mà Việt Nam là thành viên.
Đồng thời chuyển một số điều luật trong chương vận tải đường bộ liên quan đến đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông của người điều khiển phương tiện tham gia.
Giao thông từ dự thảo luật đường bộ sang dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Để phù hợp với phạm vi điều chỉnh của luật.
Chuyên sâu, điều chỉnh một lĩnh vực cụ thể. Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao, trân trọng cảm ơn, tiếp thu những ý kiến phát biểu của các đại biểu Quốc hội. Nghiên cứu kinh nghiệm quốc tế cho thấy nhiều quốc gia đã xây dựng luật chuyên.
Trong đó, cơ bản là đồng tình với nhiều phát hiện, đánh giá từ thực tiễn, kinh nghiệm địa phương và trao đổi với quốc tế.
Bộ Công an sẽ đánh giá hết các vấn đề, tiếp thu các ý kiến góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Để hoàn thiện dự thảo luật theo quy định. Khi tham gia giao thông.
Sáng nay, tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy, Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt.
Giữa Thượng tướng Kurenkov Alexander Vyacheslavovich, Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Và Chi hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga, Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga.
Tại Việt Nam và đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng của hai bộ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam và Liên bang Nga.
Có bề dày lịch sử, phát triển ngày càng hiệu quả, thiết thực, bền vững và tin cậy.
Rất nhiều thế hệ học sinh, sinh viên của Việt Nam đã từng học tập tại Liên bang Nga nói chung.
Và các cơ sở đào tạo của Bộ Tình trạng Khẩn cấp nói riêng sau khi tốt nghiệp trở về Việt Nam.
Đảm nhận nhiều cương vị quan trọng, trở thành các nhà khoa học, nhà giáo ưu tú.
Chuyên gia với bể dày kinh nghiệm, kiến thức, góp phần phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Với tình cảm đó và với quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ trưởng Kurenkov Alexandro Vyacheslavovic quan tâm.
Tiếp tục duy trì, tăng cường thắt chặt mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Trân trọng cảm ơn sự tiếp đón nồng hậu của Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Kurenkov Alexandro Vyacheslavovic nhấn mạnh.
Thời gian qua, hoạt động của Chi hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga Bộ Công an rất tích cực, hữu ích.
Góp phần không nhỏ trong việc tăng cường và mở rộng quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống.
Sự hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Liên bang Nga.
Bộ trưởng Kurenkov Alexandro Vyacheslavovich bày tỏ hy vọng.
Chi hội sẽ tiếp tục đóng vai trò cầu nối, vun đắp và thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa hai nước Liên bang Nga Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga.
Trong đó có Bộ Tình trạng Khẩn cấp và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn.
Trước đó, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga do Thượng tướng Kurenkov Alexander Vyacheslavovich.
Bộ trưởng làm trưởng đoàn đã có buổi thăm và làm việc tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ đón và buổi làm việc.
Ngay sau lễ đón, các đại biểu đã dự và tham quan buổi diễn tập các phương án phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ do trường Đại học Phòng cháy chữa cháy thực hiện.
Với tình huống giả định xảy ra sự cố tai nạn giao thông liên hoàn giữa một số xe ô tô trên đường.
Trong đó có xe téc chở dầu.
Vụ tai nạn khiến nhiều người bị thương, xe téc chở dầu hỏng nắp đầy téc chứa.
Làm cho dầu chảy tràn ra ngoài, lan ra mặt đường và chảy vào hệ thống thoát nước nhà cao tầng, gây nguy cơ cháy nổ.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng điều động lực lượng cùng nhiều phương tiện chuyên dụng đến hiện trường để xử lý sự cố và cứu người bị nạn.
Tại buổi diễn tập, với sự quan sát và chứng kiến của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga và Bộ Công an Việt Nam.
Nhiều thiết bị phương tiện chữa cháy lần đầu tiên được đưa ra tham gia diễn tập như robot chữa cháy hoặc các xe mô tô chữa cháy.
Được trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an nghiên cứu chế tạo, đảm bảo phù hợp với đặc thù địa hình các khu dân cư của Việt Nam.
Khi mà chúng tôi được tham gia diễn tập cái phương án về chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để phục vụ đoàn của Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Thì đây cũng là một cái niềm vinh dự của cán bộ, giáo viên và học viên của nhà trường.
Khi nhận được cái thông báo của.
Lãnh đạo bộ về việc chuẩn bị để tổ chức một cái phương án biểu diễn đón đoàn đại biểu.
Chúng tôi cũng gấp rút để chuẩn bị do cái việc mà chuẩn bị luôn luôn ở cái tư thế sẵn sàng để tham gia công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Chúng tôi đạt được cái kết quả ngày hôm nay thì nó cũng là cái kết quả của quá trình dạy và học ở nhà trường.
Sau khi kết thúc tham quan diễn tập.
Đoàn đại biểu Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga.
Và các đại biểu đã tham quan phòng truyền thống của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Tại đây, Bộ trưởng Kurenkov Alexandro Vyacheslavovic đã ghi sổ vàng truyền thống của nhà trường với những lời chúc phát triển và thành công.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch được thực hiện một cách bài bản.
Đã đạt được những kết quả rất to lớn.
Trong đó, báo chí truyền thông Công an Nhân dân có vị trí, vai trò và đóng góp đặc biệt quan trọng.
Đó là nhấn mạnh của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại tọa đàm phát huy vai trò báo chí truyền thông công an nhân dân, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tọa đàm được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Những năm qua, báo chí Công an Nhân dân đã phát huy vai trò chủ công.
Đấu tranh ngăn chặn những thông tin xấu, độc, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Nhiều bài viết, phóng sự được thực hiện công phu, bám sát vấn đề thời sự.
Góp phần ngăn chặn hành vi phá hoại tư tưởng, thực hiện âm mưu diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Nhiều vụ việc được dư luận xã hội quan tâm đều được thông tin phản ánh kịp thời.
Vạch trần những luận điệu xuyên tạc, chống phá của các thế lực thù địch.
Tại buổi tọa đàm, các chuyên gia trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã trao đổi.
Giải đáp nhiều câu hỏi của các phóng viên, biên tập viên, cũng như gợi mở, định hướng nhiều giải pháp quan trọng.
Góp phần nâng cao năng lực, sức chiến đấu của đội ngũ những người làm báo trong Công an Nhân dân.
Trong công tác tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Các vị khách mời đã trực tiếp tham gia trao đổi để làm sáng tỏ hơn về lý luận và thực tiễn.
Đối với chủ đề.
Có những nội dung nội hàm chứa ẩn khá là sắc sảo, đầy kinh nghiệm, trải nghiệm, tâm huyết và trách nhiệm.
Tôi cũng yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân và các cơ quan báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân.
Cần tiếp thu tối đa và vận dụng sáng tạo, hiệu quả những ý kiến phát biểu chia sẻ đó.
Để tiếp tục nâng cao hơn nữa về chất lượng.
Công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và phòng chống tham nhũng tiêu cực, đáp ứng với yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Chúc mừng các tác giả đoạt giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ tư năm 2022-2023 do Bộ Công an phát động.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, cuộc thi đã thu hút đông đảo các nhà báo tham gia, trở thành một giải báo chí chuyên đề đặc biệt.
Tác phẩm dự thi, trong đó có 27 tác phẩm có chất lượng nổi trội, sâu sắc, đoạt giải cấp bộ và trung ương, đã góp phần quan trọng cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta ngăn chặn, kiềm chế, đẩy lùi tình trạng tham nhũng tiêu cực, củng cố niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng vẫn đứng trước nhiều thách thức.